chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Sát hại nạn nhân. Trưởng công an xã Thanh Nưa Trương Văn Tuấn cho biết, hơn một tuần trước, Bùi Thị Kim Thu lĩnh án 3 năm tù do không tố giác tội phạm, mãn hạn tù và trở về quê để trình diện.
Sau khi khai báo với chính quyền địa phương, bà Thu không tiếp tục sống tại ngôi nhà trên mà đến thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên để ở với người thân.
Theo quyết định của tòa án, cơ quan thi hành án sẽ bàn giao lại nhà cho vợ chồng bà Thu.
Bùi Công Vân đang chấp hành thi hành án nên theo quy định, con gái riêng của Công được ủy quyền nên tiếp nhận tài sản.
Tuy nhiên, sáng ngày 10 tháng 3, do chỉ có bà Thu có mặt, còn con gái của Bùi Văn Công vắng nên Cục Thi hành án dân sự đã phải tạm hoãn buổi bàn giao tài sản và chuyển sang một ngày khác.
Trong phiên tòa phúc thẩm ngày 17 tháng 6 năm 2020, Hội đồng xét xử bác kháng cáo và tuyên phạt Vi Văn Toàn, Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm, Lương Văn Hùng và Lương Văn Lả.
Cùng tổng mức án tử hình về các tội giết người, hiếp dâm và bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Riêng Bùi Văn Công còn chịu thêm tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Phạm Văn Dũng lĩnh 10 năm tù, Cầm Văn Trương 9 năm tù cùng về tội hiếp dâm.
Bị cáo Bùi Thị Kim Thu lĩnh 3 năm tù về tội không tố giác tội phạm.
Theo bản án, bà Trần Thị Hiền, mẹ của nạn nhân, nợ Toán 300 triệu sau vụ mua bán hai bánh heroin.
Để đòi tiền, Toán bàn bạc với Công và đồng bọn bắt cóc con gái bà Hiền.
Trong vụ án, Vì Văn Toàn chủ mưu.
Tối ngày 4 tháng 2 năm 2000.
Nhóm của Công dụ nạn nhân đi giao gà rồi bắt cóc đưa về nhà của Công tại xã Thanh Nưa.
Trong 4 ngày giam giữ cô gái, Công và đồng bọn đã thay nhau khống chế, hiếp dâm rồi sát hại nạn nhân.
Trưởng công an xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên Nguyễn Văn Hiển cho biết.
Tại hiện trường phát hiện thi thể nữ sinh giao gà có một bát cơm và một quả trứng.
Sau gần một năm phát hiện và điều tra vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Sinh năm 1997, quê xã Thanh Hưng, bị sát hại vào đợt Tết Nguyên đán năm 2000.
Ông Nguyễn Văn Hiển kể lại với phóng viên những giây phút đầu tiên khi tiếp cận hiện trường vụ án.
Theo ông Hiền, khi công an xã có mặt tại hiện trường, một số người dân đã phát hiện thi thể nữ sinh.
Có người dân còn vào tận hiện trường chụp ảnh nạn nhân rồi đăng tải lên mạng xã hội.
Khi thấy các hình ảnh lan truyền trên mạng xã hội, lãnh đạo công an tỉnh huyện có gọi điện cho tôi để xác thực.
Thì tôi bảo báo cáo là có sự việc như trên.
Ngay sau đó, các cơ quan chức năng từ công an tỉnh, huyện, lực lượng pháp y.
Viện Kiểm sát Nhân dân đã có mặt tại hiện trường và khẩn trương làm nhiệm vụ, ông Hiển nói.
Trưởng công an xã Thanh Lưa cho biết, khi có mặt tại hiện trường.
Lực lượng chức năng đã phong tỏa khu vực phát hiện thi thể để điều tra.
Tại đây, cặp vợ chồng Bùi Văn Công và Bùi Thị Kim Thu, nhà cách hiện trường khoảng 30 mét.
Đã lớn tiếng bức xúc về vụ án, cho rằng những ai gây ra vụ việc là tội ác, pháp luật phải nghiêm trị.
Ngoài ra, chính ông Hiển là người chứng kiến cảnh Thu chạy từ hiện trường về nhà nấu cơm.
Luộc trứng cho vào bát rồi đặt gần hiện trường nơi phát hiện thi thể nạn nhân.
Thu tự về nhà làm mọi thứ, khi thấy cơm và trứng tại đó.
Nhiều người có thắp nén hương cho nữ nạn nhân xấu số, theo lời ông Hiền kể.
Trước khi vợ chồng Bùi Văn Công bị cơ quan công an bắt khởi tố.
Trưởng công an xã Thanh Nưa đã phát hiện những biểu hiện, câu nói bất thường của hai đối tượng tráo trở này.
Tôi để ý rất nhiều đến cặp vợ chồng này, lý do khiến tôi nghi ngờ nhất là khi tôi có mặt tại hiện trường.
Tôi nghe thấy Bùi Thị Kim Thu chỉ trích rằng.
Khi thấy xác nạn nhân, Thu gọi cho trưởng công an xã nhưng không nghe máy và buộc phải gọi 113 trình báo.
Tôi thấy dấu hiệu đáng ngờ từ câu nói trên, vì nếu Thu gọi cho tôi thì sẽ có cuộc gọi nhỡ trong điện thoại.
Nhưng khi kiểm tra tức thì không hề có số lạ nào gọi.
Tôi bắt đầu nghi ngờ rồi lẳng lặng ra cổng, chụp lại xe tải của công vì cho rằng.
Kẻ thù ác chở thi thể bằng xe máy, ông Hiển nhớ lại.
Nói về việc nắm bắt hiện trường và phán đoán vụ án.
Ông Hiển cho rằng, ban đầu cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường.
Nhận thấy thi thể nạn nhân nằm thẳng, ngay ngắn, trên nền có nhiều vỏ chấu.
Tuy nhiên bề mặt không hề có vết cào cấu hay xáo trộn gì.
Thi thể nạn nhân bị các đối tượng cởi hết quần áo.
Nếu vận chuyển bằng xe máy thì buộc phải cần đến hai người và rất dễ bị phát hiện.
Loại phương án xe máy, cơ quan chức năng điều tra theo hướng kẻ thù ác.
Chuyển thi thể nạn nhân từ nhà đến nhà hoang bằng ô tô.
Trưởng công an xã Thanh Nưa nói.
Sau quá trình điều tra, Công an tỉnh Điện Biên ra kết luận điều tra cho vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Bị sát hại và chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát thể hiện trong vụ án này.
Bùi Văn Công là người trực tiếp tham gia bắt cóc nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Và đưa nạn nhân về nhà của mình tại tổ 11 xã Thanh Nưa.
Rồi cùng đồng bọn hành hạ thể xác của cô gái xấu số.
Bùi Thị Kim Thu trong suốt quá trình đã chứng kiến chồng và đồng bọn gây án.
Nhưng không hề tố giác hay có hành động ngăn cản.
Cáo trạng nêu rõ những câu nói vô cảm của Thu khi lần đầu chứng kiến có nạn nhân trong nhà.
Và khi thấy cô bị hành hạ.
Thậm chí, khi thấy chồng và đồng bọn quan hệ với nạn nhân, Thu còn buông lời.
Buông hạnh phúc của người ta, đừng có làm gì ở đây, mang đi chỗ khác mà làm.
Và chính Thu đã chứng kiến cảnh Bùi Văn Công dùng hung khí sát hại cô gái xấu số.